Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 giờ chiều nay, ngày 10 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và tính đến thời điểm này thì đã là 24 ngày Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 241 ca, chiếm 84%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 27 ca, chiếm 9%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 6 ca, 2%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 14 ca, chiếm 5%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.130 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 180 người, 2.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6 146 người, 55%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 4 804 người,